Qua những diễn biến căng thẳng từ ổ dịch ở Triều Tiên có thể thấy, hai.
Năm dịch bệnh bùng phát cho thấy biến chủng Omicron đang thách thức khả năng ứng phó của Bình Nhưỡng.
Vậy vì sao sau 3 năm Covid hoành hành, bây giờ Triều Tiên mới công bố tình hình dịch?
Triều Tiên từng là một trong những nước hiếm hoi trên thế giới khẳng định không ghi nhận ca mắc COVID-19 nào.
Tuy nhiên, theo Bloomberg, rất ít chuyên gia y tế tin rằng Triều Tiên đã kiểm soát được đại dịch COVID-19.
Ngay từ đầu năm 2020 nhờ các biện pháp phong tỏa biên giới nghiêm ngặt.
Vì vậy, khi Bình Nhưỡng chính thức xác nhận ca mắc COVID-19 đầu tiên vào hôm 12 tháng 5.
Câu hỏi được đặt ra nhiều hơn là tại sao lại là thời điểm này?
Mới vài tuần trước, Triều Tiên vẫn khẳng định virus chưa xâm nhập đất nước, dù nhiều chuyên gia tỏ ra nghi ngờ tuyên bố này.
Ngay từ khi đại dịch bùng phát, bất chấp những tác động về kinh tế.
Bình Nhưỡng nhanh chóng phong tỏa biên giới và cấm các vận động viên tham gia hai kỳ Thế vận hội.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố các biện pháp kiểm soát COVID-19 của nước này.
Là bằng chứng về tính ưu việt của quốc gia và gọi đây là một thành công chói sáng.
Dù vậy, trên thực tế thì một số chuyên gia suy đoán rằng virus đã xâm nhập vào Triều Tiên từ rất lâu.
Bất chấp biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Tư lệnh lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc cho biết ngay từ tháng 7 năm 2023.
Virus gần như chắc chắn đã xuất hiện ở Triều Tiên.
Cả Trung Quốc và Nga đều đã báo cáo các đợt bùng phát gần biên giới của những nước này với Triều Tiên.
Giờ đây, sau khi 520 triệu ca mắc COVID-19 được ghi nhận trên thế giới.
Triều Tiên đã chính thức công bố trường hợp nhiễm đầu tiên và Turkmenistan trở thành quốc gia duy nhất trên thế giới.
Chưa ghi nhận hoặc chưa có số liệu về bất cứ ca mắc nào.
Một số nhà quan sát nhận định Triều Tiên có khả năng tiết lộ về đợt bùng phát mới.
Vì nó đã quá nghiêm trọng để che giấu.
Và điều quan trọng hơn là chính phủ cần tỏ ra phản ứng nhanh chóng ngay từ bây giờ.
Có nhiều lý do để lo lắng rằng Triều Tiên sẽ phải hứng chịu tác động nặng nề từ đợt bùng phát này.
Bình Nhưỡng cho đến nay đã từ chối tất cả vaccine được viện trợ từ nước ngoài.
Bên cạnh đó, hệ thống cơ sở hạ tầng y tế yếu kém có thể khiến 26 triệu người dân nước này.
Rơi vào nhóm đối tượng dễ bị tổn thương dù nhiễm các chủng nhẹ.
Như đã nói, giờ đây một đợt bùng phát lan rộng ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Nơi có khoảng 3,2 triệu người sinh sống, sẽ tác động trực tiếp đến giới tinh hoa Triều Tiên.
NK News dẫn các nguồn thạo tin cho biết hôm 12 tháng 5. Lệnh phong tỏa thành phố trong tuần này.
Đã dẫn đến tình trạng hoảng loạn, mua hàng tích trữ ở các cửa hàng.
Và những hàng dài phương tiện giao thông công cộng trên đường phố.
Các chuyên gia tin rằng sẽ có nhiều kẽ hở cho virus xâm nhập vào Bình Nhưỡng.
Trong khi phần lớn sân bay đã đóng cửa trong thời gian đại dịch xảy ra.
Triều Tiên đã mở lại tuyến đường sắt nối với Trung Quốc vào tháng 1.
Và các thương nhân chợ đen thường xuyên qua lại biên giới.
Không chỉ vậy, một cơ quan của Liên Hợp Quốc cho biết các hình ảnh vệ tinh cho thấy.
Lưu thông hàng hải tại cảng quốc tế Nam Phôi, Triều Tiên.
Và hoạt động buôn bán bất hợp pháp, vi phạm lệnh trừng phạt đã diễn ra trên các vùng biển khơi.
Để kiểm soát đợt bùng phát lần này, Go Myung-hyun, nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chính sách Asan dự đoán.
Triều Tiên có thể sẽ làm điều tương tự Trung Quốc với các biện pháp chống dịch mạnh hơn.
Giãn cách xã hội cứng rắn hơn và phong tỏa chặt chẽ hơn.
Trước đó khi nhắc đến Triều Tiên là nhắc đến kỷ luật.
Các nhà chức trách đã điều tra đơn vị quân đội chịu trách nhiệm tuần tra và cam kết một hình phạt nghiêm khắc.